Nếu bạn bị nhiễm COVID-19 ở mức độ nhẹ hoặc trung bình, bạn sẽ phải cách ly tại nhà để tránh lây nhiễm cho người khác.
Một số cách dưới đây có thể giúp bạn làm giảm nhẹ các triệu chứng của COVID-19.
Nhưng đầu tiên, chúng ta phải biết các triệu chứng của COVID-19 như thế nào.
Các triệu chứng COVID-19 ở dạng nhẹ như là sốt hoặc ớn lạnh, ho, nhức đầu, đau nhức cơ thể, đau họng, mệt mỏi, nghẹt mũi hoặc chảy nước mũi, tiêu chảy, buồn nôn hoặc các vấn đề khác.
Các dấu hiệu và triệu chứng của COVID-19 nghiêm trọng cần phải cấp cứu.
Khó thở, đau dai dẳng hoặc cảm thấy áp lực trong ngực, nhầm lẫn mới.
Không có khả năng thức dậy.
Hoặc không tỉnh táo, môi da hoặc móng tay màu nhợt nhạt, xám hoặc xanh lam, tùy thuộc vào màu da.
Theo CDC, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ.
Các tình trạng sau đây làm tăng nguy cơ phát triển COVID-19 nghiêm trọng.
Ví dụ như bệnh ung thư, bệnh thận mãn tính, các bệnh phổi mãn tính bao gồm bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hen suyễn, trung bình đến nặng, bệnh phổi kẽ, xơ nang, bệnh lao.
Sa sút trí tuệ hoặc các tình trạng thần kinh khác, bệnh tiểu đường tuýp 1 hoặc tuýp.
Hai, hội chứng Down, tình trạng tim, suy tim, bệnh mạch vành, bệnh cơ tim, tăng huyết áp.
Nhiễm HIV, tình trạng suy giảm miễn dịch, bao gồm hệ thống miễn dịch suy yếu do sử dụng kéo dài corticosteroid.
Hoặc các loại thuốc làm suy giảm miễn dịch khác.
Lưu ý, một số người mắc bệnh tự miễn dịch như viêm khớp dạng thấp.
Dùng thuốc ức chế hệ thống miễn dịch của họ có thể có nguy cơ cao mắc COVID-19 nghiêm trọng.
Bệnh gan, thừa cân và béo phì, thai kỳ, hút thuốc hiện tại hoặc trong quá khứ, đột quỵ.
Hoặc bệnh mạch máu não ảnh hưởng đến lưu lượng máu lên não, tình trạng sức khỏe tâm thần bao gồm trầm cảm.
Rối loạn tâm trạng và rối loạn phổ tâm thần phân liệt, rối loạn sử dụng chất gây nghiện.
Các biện pháp tự nhiên ứng phó với triệu chứng COVID-19 nhẹ.
Nếu bạn đang có các triệu chứng khó thở, bạn nên nằm sấp hoặc úp mặt xuống thay vì nằm ngửa.
Nếu khó thở khiến bạn lo lắng, bác sĩ có thể tư vấn các bài tập thở có thể hữu ích.
Có thể tham khảo thực hiện một kỹ thuật thở đơn giản để giúp giảm căng thẳng liên quan đến COVID-19.
Một nghiên cứu công bố vào tháng 7 năm 2021 trên tạp chí Khoa học Thực phẩm và Dinh dưỡng cho thấy.
Trong các trường hợp nhiễm trùng nhẹ hoặc trung bình.
Duy trì thể hoạt động thể chất, ngủ 7 giờ mỗi ngày hoặc hơn.
Uống 2 lít nước trở lên mỗi ngày và tiêu thụ nhiều protein có nguồn gốc thực vật hơn.
Có thể đóng một vai trò quan trọng trong việc phục hồi sớm và an toàn từ COVID-19.
Để giúp kiểm soát cơn ho, hãy thử giảm ho bằng cách uống nước ấm hoặc trà nóng với chanh.
Để giảm nguy cơ mất nước, hãy uống nước thường xuyên và duy trì ăn uống.
Cố gắng uống khoảng 1,5 đến 2 lít nước mỗi ngày.
Nếu mất nước do sốt.
Có thể bổ sung dung dịch điện.

Để ăn uống dễ dàng hơn, hãy chọn những thức ăn dễ tiêu hóa, lỏng cho dễ nuốt.
Mặc dù mất vị giác và khứu giác có thể khiến thức ăn không ngon miệng.
Nhưng chế độ dinh dưỡng tốt sẽ giúp bạn hồi phục sức khỏe nhanh hơn.
Dùng thuốc không kê đơn cho covid 19.
Một số loại thuốc không kê đơn có thể cải thiện các triệu chứng của COVID-19.
Sốt, đau đầu hoặc đau nhức toàn thân.
Nếu sốt trên.
38,5 độ C hoặc đau nhức toàn thân.
Có thể dùng acetaminophen, naproxen hoặc ibuprofen.
Cần lưu ý, đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng để đảm bảo dùng đúng liều lượng.
Khoảng cách giữa các liều dùng thuốc, không phạm phải chống chỉ định.
Những trường hợp không được dùng thuốc, mục đích là để dùng thuốc an toàn và hiệu quả.
Nếu bạn đang rất nghẹt mũi, có thể sử dụng thuốc thông mũi trong thời gian ngắn.
Chẳng hạn như thuốc xịt mũi có thể giúp thông mũi và mở rộng xoang giúp bạn thở dễ dàng hơn.
Tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Một số người có thể cần bổ sung vitamin C hoặc kẽm để tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Tuy nhiên, trước khi sử dụng cần tham khảo ý kiến của bác sĩ và đọc kỹ hướng dẫn sử dụng thuốc.
Bên cạnh đó, cần tập thể dục đều đặn hàng ngày sẽ giúp nâng cao miễn dịch cho cơ thể, giúp chống lại Covid.
Covid-19. Khi không may nhiễm COVID-19.
Việc ăn uống đầy đủ giúp cung cấp dinh dưỡng để bệnh nhân tăng cường sức khỏe là rất cần thiết.
Khi nói đến việc ngăn ngừa nhiễm covid.
Việc tiêm vaccine và các biện pháp sức khỏe khác như tuân thủ 5K vẫn là yếu tố quan trọng.
Theo thông tin mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC.
Các loại vaccine ngừa COVID-19 hiện tại được kỳ vọng sẽ bảo vệ khỏi bệnh nặng và đỡ phải nhập viện.
Tuy nhiên, các trường hợp nhiễm trùng đột phá covid.
Có nghĩa là những người đã tiêm chủng đầy đủ vaccine nhưng vẫn mắc bệnh vẫn có khả năng xảy ra.
Triệu chứng chính của nhiễm COVID-19 có thể bao gồm sốt, ớn lạnh, ho, mệt mỏi, đau cơ bắp hoặc đau nhức mình mẩy, nhức đầu, đau họng, tiêu chảy, tắc nghẽn hô hấp, khó thở, mất vị giác hoặc khứu giác.
Nếu bạn có các triệu chứng của trường hợp COVID-19 nghiêm trọng bao gồm môi hơi tím tái, dấu hiệu thiếu oxy trong máu, khó thở hoặc tức ngực, hãy tìm kiếm sự chăm sóc y tế ngay lập tức.
Đối với những trường hợp nhiễm COVID-19 nhẹ hơn mà bạn có thể tự hồi phục tại nhà, nhiều loại thực phẩm có sẵn trong gian bếp của bạn có thể giúp giảm nhẹ các khó chịu do COVID-19 gây ra.
Nói chung, một số nghiên cứu cho thấy rằng thói quen ăn uống lành mạnh có thể giúp bạn phục hồi nhanh sau mắc bệnh như COVID-19, cùng với chế độ dinh dưỡng mà nhóm chăm sóc sức khỏe đặc biệt của bạn đã chỉ định.
Dưới đây là danh sách các loại thực phẩm và đồ uống có thể giúp hỗ trợ hệ thống miễn dịch của bạn chống lại COVID-19 và nhanh chóng hồi phục sức khỏe.

Hãy thêm khoai tây vào khẩu phần ăn hàng ngày của bạn.
Nhiều nghiên cứu đã cho thấy loại củ dầu tinh bột này có thể giúp điều chỉnh sự cân bằng chất lỏng.
Nhờ vào lượng kali lớn của chúng.
Cân bằng chất lỏng là rất quan trọng khi bạn đang chiến đấu với COVID-19.
Vì đây là một căn bệnh về đường hô hấp.
Và tình trạng mất nước có thể làm đặc dịch tiết đường hô hấp và khiến chúng khó đào thải khỏi phổi của bạn.
Thứ ba, kem que không đường từ nước trái cây.
Eric Archer, bác sĩ y học gia đình tại bệnh viện Lenox Hill ở New York cho biết.
Những món ăn đông lạnh này có thể cung cấp nước và một số dinh dưỡng.
Cũng như làm dịu cơn đau họng nếu đó là một trong những triệu chứng COVID-19 của bạn.
Ông giải thích, giữ mức độ hydrat hóa cao sẽ giúp ích cho chức năng của hệ thống miễn dịch.
Theo một báo cáo về tình trạng mất nước và covid mười.
Hiệp hội Nhiễm trùng chăm sóc sức khỏe lưu ý rằng.
Quá trình hydrat hóa và nhiễm trùng hoạt động theo một chu kỳ luẩn quẩn.
Không có đủ chất lỏng dẫn đến nhiễm trùng, sau đó làm tăng tốc độ mất chất lỏng của bạn.
Báo cáo cho biết thêm rằng sự thiếu hụt chất lỏng dường như phát triển chậm trong COVID-19.
Vì vậy, hãy đảm bảo duy trì mức độ hydrat hóa cao ngay cả khi bạn không cảm thấy khát.
Thứ tư, nước dừa.
Chất điện giải là những khoáng chất như kali, natri và canxi.
Mà cơ thể bạn cần để phát triển.
Khi bạn bị tiêu chảy, cơ thể thải ra rất nhiều chất điện giải cần được thay thế.
Để bạn có thể chữa lành và không cảm thấy yếu ớt.
Thông thường, khi bị mất chất điện giải, mọi người thường tìm đến đồ uống thể thao để nhanh chóng bổ sung.
Nhưng nước dừa tốt hơn, vì đó là một cách tuyệt vời để cung cấp nước bằng các chất điện giải tự nhiên và không có đường.
Để tránh tiêu thụ thêm đường, có thể cản trở khả năng miễn dịch, hãy chọn nước dừa không đường.
Yến mạch, bỏng ngô và các loại ngũ cốc nguyên hạt khác.
COVID-19 gây ra chứng viêm trong cơ thể giống như bất kỳ loại virus nào.
Vì vậy, khi bạn bị nhiễm COVID-19, nên tăng cường các loại thực phẩm có đặc tính kháng viêm.
Một nhóm thực phẩm dễ tiếp cận có thể cho phép bạn gặt hái những lợi ích, đó là ngũ cốc nguyên hạt.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng việc ăn ngũ cốc nguyên hạt có liên quan đến việc giảm các dấu hiệu viêm.
Yến mạch, bỏng ngô, gạo lứt, bánh mì nguyên cám.
Là những thực phẩm ngũ cốc nguyên hạt dễ kiếm và dễ chế biến.
Sáu, ăn nhiều trái cây và rau.
Ăn các sản phẩm giàu vitamin tự nhiên.
Rất quan trọng đối với sức khỏe bất kể bạn đã tiếp xúc với loại SARS-CoV-2 hay chưa.
Những thực phẩm chống viêm này có những lợi ích đầy hứa hẹn trong việc đẩy nhanh quá trình hồi phục của bạn.
Chế độ ăn uống dựa trên thực vật, chẳng hạn như chế độ ăn chay hoặc thuần chay.
không chỉ giảm nguy cơ phát triển covid mười chín
Mà còn giảm mức độ nghiêm trọng của triệu chứng đối với những người đã nhiễm virus.
Bạn đã biết khoai tây có lợi.
Nhưng hãy thử những lựa chọn khác.
Chẳng hạn như dưa hấu, dâu tây, dưa chuột và rau diếp.
Chúng có thể tốt cho cơ thể bạn nhờ hàm lượng nước cao và các vitamin cần thiết.
Thức ăn mềm như nước sốt táo và sinh tố.
Nếu đau bụng là một trong những triệu chứng của bạn.
Chuyên gia dinh dưỡng khuyên bạn nên ăn thực phẩm chống viêm.
Chẳng hạn như nước sốt táo hoặc sinh tố.
Cân nhắc thêm một số loại trái cây và rau củ giàu vitamin K.
Như bông cải xanh, cải xoăn, rau bó xôi, rau diếp cá và cải thìa.
Đều có tác dụng chống viêm vào thức ăn.
Protein dựa trên thực vật.
Như đã đề cập.
Chế độ ăn dựa trên thực vật có thể giúp phục hồi covid mười chín.
Trong kế hoạch ăn uống của bạn.
Hãy đảm bảo cung cấp protein từ các nguồn như quả hạch, nấm và bơ hạt.
Ăn nhiều thực phẩm giàu protein.
Là điều quan trọng để giữ cho khối lượng cơ bắp nguyên vẹn.
Trong thời gian mà bạn có khả năng cắt giảm các hoạt động thể chất.
Ngoài ra, COVID-19 là một trạng thái siêu trao đổi chất.
Có nghĩa là cơ thể bạn đang đốt cháy nhiều nhiên liệu hơn.
Để tăng tốc độ phục hồi.
Và nếu bạn không cung cấp đủ dinh dưỡng.
Có thể dẫn đến mệt mỏi hơn.
Thông thường, những người bị ảnh hưởng bởi covid mười chín.
Thường giảm mức tiêu thụ dinh dưỡng do khó thở hoặc chán ăn.
Nếu bạn đang đấu tranh để duy trì cảm giác thèm ăn bình thường.
trong thời gian thử ngăn covid mười chín
Hãy tập trung vào protein.
Protein động vật cũng là một lựa chọn tốt.
Tuy nhiên, một nghiên cứu được công bố trên tạp chí.
Cho thấy rằng protein có nguồn gốc thực vật.
Có thể là tác nhân tiêu viêm tốt hơn so với protein động vật.
Cá béo.
Các nguồn axit béo omega 3.
Bao gồm các loại cá béo như cá hồi, cá tuyết và cá mòi.
Có thể giúp giảm viêm nhiễm do covid 19.
Theo một đánh giá nghiên cứu được công bố trên tạp chí.
Nhiễm trùng và hóa trị.
Các nhà nghiên cứu đã gợi ý rằng.
Đã được chứng minh qua nghiên cứu trước đây.
Để được kết hợp khắp cơ thể vào một lớp nhất định.
Của màng tế bào của bạn.
Họ lưu ý rằng.
Quá trình này có thể giúp giảm thiểu chứng viêm.
Và có thể có tác dụng kháng virus.
Điều đó nói rằng.
Nhiều nghiên cứu hơn về omega 3 và COVID-19 là cần thiết.
Sữa chua Hy Lạp.
Sữa chua Hy Lạp.
Là một nguồn cung cấp protein điển hình.
Một cốc sữa chua Hy Lạp.
Cung cấp một lượng lớn protein lên tới 14 gram.
Sữa chua Hy Lạp.
Cũng là một loại thực phẩm lên men.
Nó có thể giúp giảm mức độ nghiêm trọng.
hoặc thời gian điều trị của đợt covid mười chín
Các nhà nghiên cứu lưu ý rằng.
Thực phẩm lên men và men vi sinh.
Có thể cung cấp vi khuẩn có lợi cho hệ tiêu hóa.
Có tác động trực tiếp đến khả năng miễn dịch.
Cũng như chức năng phổi.
Và cuối cùng.
51. Trà mật ong ấm.
Giống như súp gà.
Trà ấm có thể giúp phá vỡ chất nhầy.
Và làm cho nó bị đẩy ra khỏi cơ thể.
Đồng thời mang theo một ít virus.
Tiến sĩ Archer nói.
Thay vì đường.
Hãy thêm mật ong vào trà của bạn.
Một cốc trà ấm với mật ong trước khi đi ngủ.
Có thể cải thiện giấc ngủ của.

Và nó cũng có đặc tính kháng khuẩn.
Giúp cải thiện phản ứng miễn dịch.
Về tác dụng kháng khuẩn của mật ong.
Nhiều nghiên cứu trước đây đã lưu ý rằng.
Mật ong có tác dụng kháng khuẩn và chống viêm rất hiệu quả.
Một đánh giá nghiên cứu được công bố.
Trên tạp chí Hearing.
Đưa ra giả thuyết rằng.
Khả năng giảm viêm cấp tính.
Giống như được thấy với covid mười.
Có thể dẫn đến phản ứng nâng cao miễn dịch của cơ thể.
Những điều cần tránh khi điều trị.
Covid-19 tại nhà.
Bác sĩ y học gia đình.
Tại trung tâm sức khỏe Providence St. John.
Ở Santa Monica, California cho biết.
Các loại thuốc hiện có để điều trị.
các triệu chứng của covid mười chín
Có thể gây nguy hiểm nghiêm trọng cho sức khỏe của bạn.
Nếu sử dụng không đúng cách và đúng thời điểm.
Với những bệnh nhân covid 19 triệu chứng nhẹ.
Tự điều trị tại nhà.
Cần tuân thủ tuyệt đối những hướng dẫn của y tế.
Không được tự ý dùng thuốc chống viêm.
Kháng sinh hay bất cứ toa thuốc nào.
Của bệnh nhân khác.
Điều quan trọng là cần tránh những thực phẩm.
Thúc đẩy viêm như đồ ngọt, đồ chiên rán.
Đồ uống có đường.
Thực phẩm qua chế biến và thực phẩm chứa nhiều natri.
Và một lần nữa.
Hãy biết rằng không một loại thực phẩm nào.
có thể làm đến bất covid mười chín
Cũng như không có một phương pháp ăn kiêng duy nhất nào.
Hãy theo dõi các triệu chứng của bạn.
Và nếu bạn có các dấu hiệu như khó thở.
Tức ngực dai dẳng hoặc đau.
Hãy yêu cầu sự giúp đỡ của y tế ngay lập tức.